Job Festival, lễ hội việc làm năm 2019 vừa được công ty King Broker phối hợp với Đại học Thương mại tổ chức.
Đây là mô hình mới xuất hiện tại Việt Nam, hướng tới kết nối việc làm, tạo môi trường tương tác tốt nhất cho doanh nghiệp và người lao động trong bối cảnh của cách mạng 4.0.
Chương trình dự kiến sẽ tổ chức vào ngày 26 và ngày 27 tháng 10 năm 2019 tại Đại học Thương mại.
Với quy mô 100 doanh nghiệp tham gia tuyển dụng và gần 30.000 ứng viên trên địa bàn Hà Nội với các ngành nghề như bất động sản, IT, kinh doanh, thiết kế, tài chính ngân hàng, báo chí truyền thông.
Lễ hội việc làm Job Festival 2019 sẽ có nhiều điểm nhấn như các chương trình sẽ ứng dụng công nghệ 4.0 vào các công đoạn tổ chức như Big Data.
Platform, QR code, Wi-Fi marketing nhằm xử lý nhanh các khâu truyền thông đích, thu thập dữ liệu, kết nối dữ liệu và check-in.
Nếu như ở các hội chợ việc làm trước đây, ứng viên sẽ tự tìm hiểu doanh nghiệp tại các gian hàng riêng.
Thì tại Job Festival năm nay, các doanh nghiệp tham gia lễ hội việc làm sẽ được thuyết trình trước màn hình LED 500 inch để chia sẻ thu hút ứng viên tiềm năng.
Bên cạnh đó sẽ có khu vực dành riêng cho các nhân sự chất lượng cao freelancer để chào hàng các nhà tuyển dụng.
Lễ hội việc làm Job Festival có ý nghĩa rất lớn trong việc tạo cầu nối để các đơn vị tuyển dụng uy tín và sinh viên năm cuối hoặc vừa tốt nghiệp có học lực khá giỏi.
Có nhu cầu tìm việc làm đến được với nhau, là nơi để các chuyên gia trong lĩnh vực nhân sự đưa ra các giải pháp và chia sẻ chuyên môn cho doanh nghiệp một cách hiệu quả.